Thưa quý vị, mới đây tại Hàm Yên, Tuyên Quang đã xảy ra vụ việc hai thanh niên chạy xe máy chặn đầu xe container.
Sau đó dùng gạch ném vỡ kính xe. Vụ việc đã được camera hành trình của xe container ghi lại.
Theo đoạn clip, hai thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm đã chặn đầu xe container lại.
Sau đó đôi co với lái xe, rồi bất ngờ một thanh niên đi nhặt gạch ở gần đó ném vỡ kính xe ô tô bên ghế lái.
Ngay sau khi đoạn clip xuất hiện, lập tức nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Rất nhiều người cho rằng dù nguyên nhân là gì đi chăng nữa, nhưng hành động của hai thanh niên trên là rất đáng lên án.
Như một lời cảnh tỉnh tới những người điều khiển phương tiện vi phạm luật giao thông.
Coi nhẹ tính mạng của bản thân và những người xung quanh.
Nam thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm liên tục lạng lách đánh võng trên quốc lộ 1A.
Khi đến đoạn dốc quýt, bất ngờ tăng ga vượt lên ô tô khách rồi tông phải đuôi xe ô tô và xe máy đi cùng chiều.
Cú tông cực mạnh khiến nam thanh niên đi xe máy ngã văng xuống đường, bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Trước những diễn biến của tình hình thời tiết nắng nóng những ngày qua.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa đồng ý kế hoạch tưới nước rửa đường của 30 quận, huyện, thị xã.
Việc rửa đường phải tuân thủ bảo đảm vệ sinh môi trường.
Không trồng lấn với các hoạt động của xe quét hút và không tưới nước rửa đường trong những ngày mưa.
Kinh phí rửa đường năm 2020 của thành phố là trên 114 tỷ đồng từ ngân sách.
Trong đó quận Cầu Giấy dự kiến chi cao nhất gần 11 tỷ đồng.
Huyện Ba Vì đứng thứ hai với 7,8 tỷ đồng và thấp nhất là huyện Đông Anh gần 500 triệu đồng.
Căn cứ vào những tiêu chí trên, các địa phương đưa ra phương án rửa đường với từng tuyến đường, phố trên địa bàn.
Các tuyến phố, tuyến đường được rửa thường xuyên là những tuyến phố chính ở địa bàn quận huyện hay phát sinh bụi bẩn.
Chỉ với chiếc xe máy cũ nát nhưng hết lần này đến lần khác.
Đối tượng Trần Trí Công sinh năm 1986, ngụ tại huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã dùng nó để dọa các nạn nhân.
Sau khi cố tình dàn dựng tình huống va chạm giao thông để chiếm đoạt tài sản.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã kết luận điều tra vụ án.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát đề nghị truy tố Trần Chí Công về tội cưỡng đoạt tài sản theo Điều 170 của Bộ Luật Hình sự.
Với thủ đoạn dùng chiếc xe cũ bị nứt lốc máy, chảy nhất chạy trên đường khi thấy có người khác chạy xe máy chở đồ vật cồng kềnh.
Thì Công cho xe mình va chạm rồi ngã ra đường, sau đó dùng vũ lực buộc nạn nhân bồi thường tiền thuốc và chi phí sửa xe.
Trưa ngày 23 tháng 4, Công thực hiện hành vi này đối với anh Trần Duy Linh, trú tại tỉnh Hậu Giang và buộc anh Linh phải bồi thường 1,5 triệu đồng.
Anh Linh đã đến cơ quan công an trình báo, 2 ngày sau đó Công đã bị công an bắt giữ.
Với thủ đoạn trên, trước đó Công đã thực hiện nhiều vụ cưỡng đoạt tài sản khác của người chạy xe máy chở hàng đi bán dạo.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân khi gặp tình huống tương tự phải hết sức tỉnh táo, mời những người xung quanh chứng kiến hoặc cùng nhau đến trụ sở công an để giải quyết.